Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Văn Đời, 30 tuổi.
Trú tại xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, đang có hành vi vận chuyển gần 2 kg ma túy tổng hợp.
Trước đó, tại khu vực đường quốc lộ 22 thuộc khu phố Hòa Hưng, phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Văn Đời đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm gần 2 kg ma túy tổng hợp, một xe ô tô.
Bước đầu Đời khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Campuchia về Bình Dương.
Giao lại cho người khác để hưởng tiền công 5 triệu đồng.
Vụ tai nạn thảm khốc chìm cano du lịch ở Quảng Nam khiến 17 người tử vong.
Cho thấy là vẫn còn những lỗ hổng trong khâu quản lý vận hành tàu cano trên các tuyến giao thông thủy nội địa.
Trong đó còn tồn tại một số bất cập xung quanh quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc chuyển đổi phương tiện sang cấp chứng nhận tàu sông pha biển.
VRSB ở một số tuyến thủy nội địa.
Những khách du lịch này đang đi trên cano SP trên tuyến đảo lớn, đảo bé, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Dù được trang bị áo phao đầy đủ, nhưng chiếc cano này được thiết kế mui kín theo tiêu chuẩn VRSP.
Tức là tàu sông pha biển, nên hành khách lo lắng. Bởi trong trường hợp xảy ra tai nạn sẽ khó thoát kịp ra ngoài.
Nếu mà mặc áo phao này thì bản thân tôi cũng cảm thấy an toàn cho bản thân rồi.
Nhưng mà đối với lại cái cano mà kín như thế này á, thì nói chung cũng hơi ngợp, cũng hơi lo lo. Sau khi có cano.
Chia kín hết xung quanh, không có lối thoát thì sự cố bất ngờ xảy ra.
Thì lúc đó là không có thể thoát ra ngoài biển để mà trong cái thời gian để rồi có cái phương tiện khác đến ứng cứu.
Trước đây, các cano trên tuyến đảo lớn đảo bé đều hoạt động theo tiêu chuẩn VRSI, tức là mui trần.
Thế nhưng từ năm 2017, Bộ Giao thông Vận tải đã có chỉ đạo.
Buộc phải chuyển toàn bộ tàu cano hoạt động trên tuyến sang VRSP như thế này.
Trước đây, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã từng có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Nên để các phương tiện hoạt động trên tuyến đường thủy nội địa, đảo lớn đảo bé sử dụng tiêu chuẩn tàu.

Phải nâng cấp, chuyển đổi sang SP, tàu sông pha biển.
Lý do được đưa ra là cự ly tuyến này ngắn, chỉ dưới 4 hải lý và tàu chỉ hoạt động từ gió cấp 4 trở lại.
Nên không nhất thiết phải nâng lên chuẩn SB.
Ngay cả Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn vẫn tán thành kiến nghị này của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải vẫn bắt buộc chuyển đổi sang chuẩn SP.
Khi bắt đầu có cái quy định đây thì chúng tôi cũng có nhiều cái kiến nghị, tuy nhiên là đây là cái quy định cho nên là mình.
Chấp hành. Thì qua cái sự việc vừa rồi cũng đau lòng ở Quảng Nam.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy là cái tuyến này đề nghị các cấp các ngành nghiên cứu về cái cơ sở.
Cái thực tế của cái tàu như thế thì nó có phù hợp không để có cái sự điều chỉnh cho nó phù hợp.
Tránh cái tình trạng giống như vừa rồi của cái tuyến Cù Lao Chàm Cửa Đại.
Thì nó cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái sinh mạng.
Hiện tại, tuyến đường thủy nội địa đảo lớn, đảo bé đang có 14 cano và 3 tàu gỗ hoạt động.
Vận tải khách và hàng hóa, tất cả đều đăng ký hoạt động theo chuẩn VRSP.
Nhưng với cự ly hoạt động ngắn, cấp gió thấp, việc buộc các cano vận tải khách phải đóng kín mui.
Thì nỗi lo luôn thường trực.
Trên khu vực biển Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 60 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Tại vùng biển cách Nam Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 100 hải lý, tổ công tác hải đoàn 42.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu cá mang số hiệu BL 93903 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có ba thuyền viên do ông Trương Văn Mười.
Sinh năm 1977, địa chỉ thường trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 60 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, thiết lập hồ sơ ban đầu của vụ việc.
Và niêm phong hàng hóa vi phạm, đồng thời tổ chức lực lượng dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 421.
Tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 3, Công an phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận trình báo của người dân về vụ việc bị cướp giật tài sản trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc người bị hại đang đứng quầy tại cửa hàng tạp hóa của gia đình.
Trong con hẻm trên đường Nguyễn Cửu Phú, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Thì có một nam thanh niên đi bộ đến, dùng bàn tay áp sát vào mặt nạn nhân.
Hù dọa cướp chiếc điện thoại để trên bàn rồi phóng lên xe đồng bọn bỏ chạy.
Nạn nhân truy hô, chạy bộ đuổi theo hơn 100 mét ra đến đầu hẻm, nhưng tên cướp đã tẩu thoát.
Theo hình ảnh camera ghi lại trước khi cướp điện thoại, hai thanh niên này chạy xe máy.
Vào con hẻm để quan sát. Một tên đã tiếp cận xe máy nhà dân để trước nhà.
Nhưng phát hiện có người nên mới đổi ý giật điện thoại.
Hiện vụ cướp điện thoại này đang được công an điều tra để truy bắt các đối tượng cướp giật.
Cũng trong hôm nay ngày 6 tháng 3, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ nghi án cướp giật dẫn đến tai nạn giao thông khiến một người chết.
Và hai người bị thương trên địa bàn.
Thông tin ban đầu tối ngày 5 tháng 3, hai thanh niên chở nhau trên xe máy lưu thông.
Trên quốc lộ 1 hướng từ trạm thu phí An Sương về cầu vượt Tân Thế Hiệp, quận 12 với tốc độ cao.
Phía sau có nhiều người đuổi theo hô hoáng.
Khi xe của hai thanh niên này chạy tới giao lộ quốc lộ 1 Lê Thị Riêng, quận 12.
Thì bất ngờ quay đầu và chạy ngược chiều lên cầu vượt Tân Thế Hiệp.
Khi xe chạy tới giữa cầu thì va chạm với xe máy do một nam thanh niên sinh năm 1996.
Ngụ quận 10 điều khiển. Vụ va chạm khiến năm thanh niên sinh năm 1996 tử vong tại chỗ.
Hai thanh niên còn lại, một rơi từ cầu vượt xuống quốc lộ 1 bị thương nặng.
Người còn lại cũng bị thương nằm ở hiện trường vụ tai nạn.
Các nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu điều trị ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an có mặt khám nghiệm hiện trường tử thi.
Lấy lời khai các nhân chứng, điều tra làm rõ vụ việc.
Sau 2 tháng ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Bình Thuận đã kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm.
Và tệ nạn xã hội, tạo điều kiện cho người dân doanh nghiệp phục hồi phát triển kinh tế.
Công an các đơn vị địa phương ở tỉnh Bình Thuận đã chú trọng tăng cường công tác quản lý cư trú.
Quản lý vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm.
Như trộm cắp tài sản, ma túy, đánh bạc và các hành vi vi phạm về buôn lậu, thực phẩm bẩn.
Vận động nhân dân tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm và phối hợp với lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Quyết liệt trong đấu tranh ngăn chặn những hoạt động của các đối tượng chống phá và kéo giảm tội phạm.
Các mặt công tác về quản lý nhà nước, về an ninh trật tự thì chúng ta đều đảm bảo đạt và vượt chỉ tiêu.
Rất nhiều những cán bộ chiến sĩ không ngại khó ngại khổ.
Từ cái việc ứng trực, từ cái việc đi xuống địa bàn, từ cái việc giải quyết công việc làm rất tốt các đồng chí ạ.
Hoàn thành rất tốt nhiệm vụ được giao.
Lực lượng công an đã kịp thời phát hiện, triệt phá các băng nhóm, đường dây, tụ điểm hoạt động tội phạm hình sự.
Kinh tế ma túy, tích cực truy bắt và vận động đầu thú các đối tượng truy nã.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát vũ trang tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Chú trọng nâng cao hiệu quả công tác cư trú, quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, thực hiện quyết liệt và bảo đảm tiến độ.
Hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cấp và quản lý căn cước công dân.
Quá trình triển khai thì đã tổ chức lễ ra quân, tổ chức bố trí các lực lượng.
Đặc biệt là có cả cái tổ tuần tra liên quân, chúng tôi củng cố khép kín các cái địa bàn vào ban đêm.
Vào những giờ cao điểm.
Ở từng cái địa bàn cấp thôn thì cũng có lực lượng dân phòng bảo vệ dân phố.
Để hỗ trợ cùng lực lượng công an trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Qua 2 tháng triển khai thực hiện cao điểm, chúng tôi đã bắt giữ, xử lý được nhiều đối tượng hoạt động.
Theo kiểu băng nhóm xã hội đen bảo kê đòi nợ thuê.
Đấu tranh xử lý các đối tượng liên quan tới vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
2 tháng qua.
Công an Bình Thuận đã điều tra làm rõ 29 vụ, bắt 39 đối tượng phạm pháp hình sự.
Thu hồi hơn 650 triệu đồng, phát hiện xử lý 100 vụ, bắt 105 đối tượng.
Với các hành vi tàng trữ, vận chuyển hàng cấm, buôn bán hàng giả, kinh doanh hàng nhập lậu.
hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, vận chuyển khoáng sản trái phép, triệt phá 110 vụ, bắt 137 đối tượng.
Phạm tội về ma túy, tàng trữ, vận chuyển, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, triệt phá 84 vụ đánh bạc.
Bắt 449 đối tượng, thu giữ gần 1 tỷ đồng.
Chủ động kiểm tra phát hiện 58 vụ với 63 đối tượng liên quan đến tội phạm, vi phạm trên lĩnh vực môi trường.
Qua đó đã xử phạt hành chính gần 2 tỷ đồng.
Chủ động phát hiện và thu giữ hơn 100 kg pháo các loại, bắt giữ 86 vụ và 97 đối tượng có hành vi vi phạm về pháo.
Tình hình về tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và bị thương.
Số lượng lớn kit test nhanh COVID-19 không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện tại địa bàn phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn.
Thời điểm kiểm tra, xe ô tô biển kiểm soát 11C 58886 do Nguyễn Tùng Dương trú tại tỉnh Cao Bằng điều khiển theo hướng Cao Bằng Hà Nội.
Tổ công tác phát hiện trên xe chở 8 thùng hàng hóa.
Qua kiểm tra, toàn bộ là kit test nhanh COVID-19 với số lượng 3.800 bộ.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp của lô hàng.
Hiện toàn bộ số kit test trên đã được bàn giao cho đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Kạn xử lý theo thẩm quyền.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Nghi Lộc vừa bắt giữ một vụ vận chuyển 30.000 que test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc, tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Công an huyện Nghi Lộc đã phát hiện một đường dây liên tỉnh chuyên nhập lậu que test nhanh COVID-19 với số lượng lớn rồi tiêu thụ ở tỉnh Nghệ An và các tỉnh thành khác.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng thường ngụy trang quay test nhanh COVID-19 vào các thùng hàng, bên ngoài ghi hoa quả nhập khẩu và thuê xe chuyển phát nhanh để vận chuyển.
Tối ngày 3 tháng 3, tại khu vực đường Tránh Vinh, lực lượng công an tiến hành kiểm tra xe ô tô chuyển phát nhanh và phát hiện trên xe chở 20 thùng các tông, bên trong có chứa 30.000 que test nhanh kháng nguyên COVID-19 do nước ngoài sản xuất với tổng giá trị trên 1 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng tử của lô hàng trên.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tạm giữ phương tiện, tăng vật, xác minh chủ lô hàng để điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, cùng với sự bùng phát của dịch COVID-19, nhu cầu xét nghiệm sàng lọc và khẳng định khỏi bệnh trong nhân dân rất lớn.
Trong khi đó, các loại kit test nhanh được bày bán ở các hiệu thuốc lại rơi vào tình trạng loạn giá, có những loại chênh nhau tới 100%.
Nhiều gia đình tốn chi phí hàng triệu đồng mua kit test cho mỗi lần nghi ngờ mắc bệnh.
Do đó, cần sớm đưa kit xét nghiệm COVID-19 vào mặt hàng bình ổn giá để vơi bớt gánh nặng chi phí cho người dân.
Theo khảo sát của phóng viên, tại một số nhà thuốc quận Đống Đa, Hai Bà Trưng, Ba Đình cho thấy.
Hiện trên thị trường đang lưu hành nhiều loại test nhanh có mức giá khác nhau tùy thuộc vào xuất xứ.
Giao động từ 90.000 đến 150.000 đồng một chiếc. Đây cũng là tình trạng chung tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước. Dịch bệnh.
Dịch bệnh bùng phát căng thẳng.
Như thế này mà coi như là những hiệu thuốc coi như cứ chuộc lợi, coi như là lên giá cứ ầm ầm mà bình thường chỉ có 4 5.
Cùng lắm là 60.000 một test, mà bây giờ những hiệu thuốc coi như cứ tăng giá lên đến 8-90 nghìn một test thì chỉ khổ khổ người dân thôi.
Bộ test nhanh COVID-19 không chỉ được bán tại các cửa hàng thuốc mà còn được đăng bán nhiều trên mạng xã hội.
Facebook với nhiều chủng loại và giá khác nhau.
Cũng gây nhiều khó khăn cho người dân khi quyết định mua và sử dụng.
Tình hình dịch bệnh đang rất căng như này thì lại đẩy giá các sản phẩm chữa bệnh và cũng như là cái kit test Covid lên cao.
Nên là người tiêu dùng chúng tôi rất là gặp nhiều khó khăn trong việc chọn mua.
Cũng như là nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm cũng rất là băn khoăn nên cũng vô cùng lo lắng.
Đầu tiên là chúng ta thấy là khẩu trang này, nước rửa tay này, sát khuẩn này.
Rồi bây giờ cái nhu cầu kit test thực sự là khủng khiếp.
Nếu chúng ta coi nó là lại hàng hóa bình thường thì cầu nhiều mà cung không có thì buộc giá nó phải lên và người dân lúc này đang phải chịu thiệt.
Theo các quy định hiện hành, kit test xét nghiệm SARS-CoV-2 hiện nay không được quản lý về giá.
Do đó, việc niêm yết giá bán trên các cổng công khai giá trang thiết bị y tế.
Hoàn toàn phụ thuộc vào phía các nhà sản xuất, doanh nghiệp nhập khẩu và phân phối.
Thông tư số.
Hai của Bộ Y tế mà Bộ Y tế ban hành mới đây về giảm tối đa 30% giá trần xét nghiệm PCR và xét nghiệm nhanh.
Tại các cơ sở y tế là cần thiết, nhưng để thông tư số 02 đi vào thực tiễn thì cần một thời gian nhất định.
Về lâu dài vẫn cần một nghị định của chính phủ để đưa các vật tư thiết bị y tế trở thành hàng hóa thiết yếu.
Mà nhà nước bình ổn giá để tạo điều kiện bình thường mới.
Theo những nghị quyết 12 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.

Thuốc men, trang thiết bị y tế là mặt hàng thiết yếu, người tiêu dùng không thể mặc cả, hầu hết đều trả tiền kể cả bị mua đắt.
Do đó, với cơn sốt kit test hiện nay, khi số ca mắc mới COVID-19 lên tới hàng chục nghìn trường hợp mỗi ngày.
Rất cần bàn tay điều tiết từ chính phủ và cơ quan chức năng trong việc đưa các mặt hàng này vào danh mục bình ổn giá.
Để từ đó người dân bớt khó khăn trước tình trạng loạn giá khi đi mua các mặt hàng phục vụ chống dịch.
Theo Bộ Y tế, đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vẫn coi COVID-19 là đại dịch và quan ngại tiếp tục có các biến thể không lường trước được của virus SARS-CoV-2.
Với những vấn đề còn tồn tại, Bộ Y tế khẳng định Việt Nam chưa nên coi dịch bệnh COVID-19 là bệnh lưu hành.
Và tiếp tục phối hợp chặt chẽ với WHO cũng như các tổ chức quốc tế, quốc gia khác.
Cũng như là cập nhật sự biến đổi của virus SARS-CoV-2 để có thể tham mưu Thủ tướng Chính phủ quyết định coi COVID-19 là bệnh lưu hành khi đến thời điểm thích hợp.
Trong khi đó, liên quan đến đề xuất F0, F1 có thể làm việc, Bộ Y tế vừa xin ý kiến Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Bộ Y tế đề xuất người nhiễm SARS-CoV-2, F0 không có triệu chứng, đang trong thời gian cách ly, tự nguyện tham gia làm việc.
Có thể làm việc trực tuyến, không tiếp xúc với người xung quanh hoặc được phép tham gia hỗ trợ chăm sóc, theo dõi, điều trị người mắc COVID-19 trong gia đình.
Cơ sở lưu trú hoặc tại các cơ sở điều trị bệnh COVID-19 phù hợp với nhiệm vụ được giao và thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine phòng covid mười chín, chỉ cần theo dõi sức khỏe 10 ngày, có thể làm việc trực tuyến hoặc trực tiếp.
Để tạo điều kiện thuận lợi bảo đảm thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, Bộ Y tế đề xuất giảm thời gian cách ly y tế.
Nhưng tăng cường khuyến cáo thực hiện biện pháp 5K để hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Vĩnh Long.
Bắt quả tang Trần Văn Minh, chú huyện Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang, đang cất giấu thuốc lá lậu trên xe ô tô.
Khi đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1, đoạn thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an phát hiện Trần Văn Minh điều khiển xe ô tô đi từ hướng huyện Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang.
Đến thành phố Vĩnh Long có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện bên trong xe ô tô có hai thùng cát tông.
Bên trong có chứa 1.800 bao thuốc lá điếu nhập lậu, gồm các nhãn hiệu Z, Hero và Scott.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Long đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Và thu giữ toàn bộ số tăng vật nêu trên để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nghệ An.
Kiểm tra đồng loạt 6 cửa hàng vật tư y tế, cửa hàng thuốc kinh doanh trên địa bàn.
Phát hiện nhiều thiết bị y tế không rõ nguồn gốc.
Sau khi tiến hành kiểm tra cửa hàng thuốc trên đường Nguyễn Phong Sắc, phường Hưng Dũng.
Chức năng phát hiện 1.880 bộ kit xét nghiệm nhanh và 351 chai nước rửa tay các loại.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 200 triệu đồng.
Cũng tại cửa hàng thuốc tại địa chỉ tại số 34 đường Hồ Thông Thóc.
Xã Nghi Phú, tp Vinh phát hiện.
Bộ kit xét nghiệm nhanh, 20 que lấy mẫu bệnh phẩm covid mười chín các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trị giá khoảng 250 triệu đồng.
Tiếp tục tiến hành kiểm tra cửa hàng thuốc tại số 10 đường Hồ Thông Thóc, xã Nghi Phú, tp Vinh.
Cơ quan chức năng cũng phát hiện 215 chai nước rửa tay các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Hiện các vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Những ngày này, mặc dù nguồn cung nguyên liệu không nhiều.
Thế nhưng do tác động từ thị trường nước ngoài.
Cho nên mặt hàng cua tôm ở miền Tây đang đồng loạt giảm giá.
Tôm công nghiệp tại khu vực này có kích cỡ 30 một trăm linh con một kg, giá giao động 100.000 đến 168.000 đồng một kg.
Các đơn vị kinh doanh mặt hàng này cho biết.
Tùy theo kích cỡ, giá tôm thẻ đang giảm 3 đến 8 đồng một kg so với tuần trước.
Cũng theo các doanh nghiệp, hiện giá tôm giảm do áp lực giao hàng không còn nhiều.
Đơn hàng ít nên một số doanh nghiệp chủ động giảm giá mua tôm để giảm lỗ.
Bên cạnh đó, giá tôm thẻ, giá tôm giảm nhẹ cũng ảnh hưởng từ một phần.
Từ việc một số quốc gia như Indonesia đang thu hoạch tôm mạnh.
Mới đây, Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn đã có văn bản đề nghị Sở Công Thương các tỉnh.
Thành phố khuyến cáo đến các doanh nghiệp cân nhắc tạm dừng việc đưa hàng hóa hoa quả tươi.
Lên khu vực các cửa khẩu biên giới đường bộ của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu trong thời điểm hiện nay.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn cho hay, hiện nay trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đang duy trì thông quan.
Hàng hóa xuất nhập khẩu tại bốn cửa khẩu gồm cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng, cửa khẩu Chi Ma, cửa khẩu Tân Thanh.
Tuy nhiên, với năng lực thông quan chưa được cải thiện như hiện nay.
Để giải quyết hết lượng xe chở hàng hóa đang tồn ở các khu vực bến bãi.
Chờ xuất khẩu trên cần khoảng 15 ngày.
Để hàng hóa xuất khẩu, đặc biệt là hàng nông sản, hoa quả không bị ùn ứ.
Lưu bãi trong thời gian dài, làm giảm về chất lượng, gây thiệt hại về kinh tế.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn đề nghị Sở Công Thương các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục tăng cường thông tin, khuyến cáo đến các doanh nghiệp, ngành hàng sản xuất.
Vận tải, xuất khẩu hàng hóa, cân nhắc tạm dừng việc đưa hàng hóa hoa quả tươi.
Lên khu vực các cửa khẩu biên giới đường bộ của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu trong thời điểm hiện nay.